Công an huyện Cai Lậy phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tiền Giang.
Vừa làm việc với 18 đối tượng có liên quan đến vụ cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.
Do mâu thuẫn từ trước, đêm 1 tháng 6, Nguyễn Hồng Phúc đã nhờ Lê Văn Chế Linh và Lê Minh Trước.
Rủ thêm đồng bọn mang theo hung khí, bình xịt hơi cay đánh anh Đặng Hoàng Khang tử vong.
Cơ quan công an xác định Trước và Bùi Tấn Thiệt trực tiếp dùng dao đâm nạn nhân gây thương tích dẫn đến tử vong.
Đồng thời tạm giữ 5 đối tượng về hành vi cố ý gây thương tích dẫn đến chết người.